Sau trận lũ dữ xảy ra vào ngày 22 tháng 10 năm 2018, đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân xã Nghĩa Đô, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai bị ảnh hưởng nặng nề.
Sau thiên tai đã có không ít người phải lâm vào cảnh trắng tay.
Và trong những ngày cả nước tưng bừng đón mùa xuân mới, người dân nơi đây cũng đã nhận được sự giúp đỡ từ các cấp chính quyền, sự sẻ chia của cả cộng đồng để nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Khó khăn tuy vẫn chất chồng, nhưng mùa xuân đầu tiên của sự hồi sinh cũng đã về với vùng đất Nghĩa Đô.
Bản Lằng, vùng rốn lũ vẫn còn in hằn dấu vết thiên tai. Cận Tết, nơi đây vẫn chìm trong tĩnh lặng.
Nhưng trong ngôi nhà sàn siêu vẹo còn sót lại sau cơn lũ, một bếp lửa hồng đã được nhen lên, anh em họ hàng quây quần chuyện trò cùng động viên nhau vượt lên hoàn cảnh.
Trôi hết, còn được một con trâu thôi.
Động viên con cháu thì làm Tết ăn, không lo gì nữa, phải cố gắng họ hàng anh em cho người một ít.
Những ngày giáp Tết, người dân nơi đây tranh thủ thời tiết tốt, tập trung cải tạo ruộng đồng.
Mặc dù bùn đất vẫn ngổn ngang, nhưng người nông dân Nghĩa Đô tin tưởng rằng sức người đổ xuống sẽ mang lại thành công.
Hy vọng ra riêng, lúa ngô sẽ lại xanh màu trên đồng đất quê hương.
Tết này, lá rong xanh lấy trên rừng, gạo thịt ăn Tết có được nhờ sự sẻ chia đùm bọc của anh em hàng xóm.
Tuy vất vả nhưng người dân vẫn lạc quan, cố gắng ổn định cuộc sống.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã cũng đã chỉ đạo rồi các cái tổ chức cá nhân, xong rồi đặc biệt là các cái hội đoàn thể.
Để giúp bà con nhân dân khắc phục những cái hậu quả thiệt hại về nhà ở và thiệt hại về sản xuất. Cơ bản là các hộ gia đình cũng đã có nơi ăn chỗ ở để đón một cái.
Nghĩa Đô xuân này dù còn khó khăn nhưng ấm áp hơn bởi sự sẻ chia cả về vật chất lẫn nghĩa tình.
Những mầm xanh chưa kịp hồi sinh nơi vùng lũ dữ đi qua, nhưng bà con nơi đây đã ươm những mầm lạc quan hy vọng.

Động viên nhau tự lực vươn lên, khắc phục khó khăn, hướng đến tương lai tươi sáng hơn.